Hôm qua tại Diễn đàn Kinh tế Quốc tế Phương Đông EEF 2023 đã diễn ra phiên đối thoại giữa Nga và ASEAN.
Nhằm thúc đẩy hợp tác giữa Liên bang Nga nói chung, khu vực Viễn Đông của Nga nói riêng.
Với các nước thành viên Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Phiên họp có sự tham dự của nhiều quan chức, chuyên gia, học giả Nga cũng như đại diện các nước ASEAN.
Đoàn Việt Nam do Thứ trưởng Bộ Kế hoạch Đầu tư Đỗ Thành Trung dẫn đầu.
Tại phiên đối thoại, các học giả nhấn mạnh giữa Nga và ASEAN có rất nhiều tiềm năng phát triển hợp tác.
Tuy nhiên, tỷ trọng thương mại giữa Nga và ASEAN chỉ chiếm chưa đầy 1%.
Thời gian tới, các lĩnh vực như chuyển đổi số, xây dựng thành phố thông minh, công nghệ tiên tiến.
Cũng như du lịch có triển vọng tăng trưởng mạnh giữa Nga và ASEAN.
Song cũng có những hạn chế nhất định cần phải giải quyết như vấn đề thanh toán quốc tế.
Vận tải, lệnh trừng phạt đối với Nga.
Cũng trong khuôn khổ đối thoại, Nga đã giới thiệu tiềm năng rất lớn của khu vực Viễn Đông.
Với các nước ASEAN, trong đó tập trung nhiều vào lợi thế của khu vực này.
Như có vị trí địa chính trị tốt, hệ thống cơ sở hạ tầng đã được phát triển từ lâu.
Có thể kết nối rất nhanh với khu vực châu Á và khu vực ASEAN.
Đây cũng là vùng đất rất rộng lớn, tài nguyên thiên nhiên giàu có, dân cư còn thưa thớt.
Nhu cầu phát triển khu vực Viễn Đông của Nga là rất lớn, đặc biệt là các cơ sở hạ tầng chiến lược.
Như hệ thống cảng biển, giao thông, nhà ở, hệ thống vận tải.
Và đây là cơ hội không chỉ cho ASEAN, cho Việt Nam mà cả các quốc gia khác.